Thưa quý vị, ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc tàu khảo sát hướng Dương Hồng 10.
Cùng các tàu hải cảnh, tàu cá Trung Quốc xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam trong thời gian gần đây.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng khẳng định, vừa qua như thông tin đã đưa, tàu khảo sát Hướng Dương Hồng 10 của Trung Quốc.
Cùng một số tàu hải cảnh, tàu cá bảo vệ đã xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Được xác lập phù hợp với các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng Việt Nam đã giao thiệp nhiều lần với phía Trung Quốc.
Triển khai các biện pháp phù hợp với luật pháp quốc tế, luật pháp Việt Nam để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam.
Việt Nam yêu cầu các cơ quan liên quan phía Trung Quốc tuân thủ nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Chấm dứt ngay hoạt động xâm phạm, rút tàu Hướng Dương Hồng Mười và các tàu hải cảnh, tàu cá.
Ra khỏi vùng biển Việt Nam, tôn trọng quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam.
Thực hiện nghiêm túc tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, giữ gìn hòa bình, hợp tác và phát triển ở Biển Đông.
Đóng góp vào việc phát triển quan hệ hai nước.
Thưa quý vị, hôm nay Công an thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đoàn Thanh niên Công an tp Hồ Chí Minh và Công an quận Tân Bình.
Phối hợp tổ chức cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 tại sân bay Tân Sơn Nhất cho hành khách đi máy bay, nhân viên.
Các đơn vị đã lắp đặt hai hệ thống tại nhà ga đi trong nước của sân bay để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trên nền tảng ứng dụng VNeID cho cán bộ nhà ga và người dân đi máy bay.
Tài khoản định danh điện tử mức 2 được tạo lập bởi hệ thống và xác thực.
Chủ thể danh tính là công dân Việt Nam có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân.
Trong thực hiện các giao dịch có yêu cầu xuất trình thẻ căn cước công dân.
Công việc này được thực hiện từ ngày 25 tháng 5 cho đến ngày 15 tháng 6 từ 8 giờ đến 17 giờ.
Trước mắt dự kiến trong vòng 3 ngày, công an sẽ cấp tài khoản định danh điện tử mức 2.
Cho hơn 2.000 nhân viên tại sân bay Tân Sơn Nhất và cho hành khách tại sân bay.
Thưa quý vị, vào chiều nay ngày 25 tháng 5, Bộ Ngoại giao cho biết liên quan tới vụ tai nạn giao thông.
Tại thành phố Tịnh Tây, Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Tin từ Tổng lãnh sự Việt Nam tại Nam Ninh, Trung Quốc cho biết vào ngày 22 tháng 5.
Cơ quan chức năng Trung Quốc đã thông báo có thêm hai nạn nhân mang giấy tờ Việt Nam tử vong trong vụ tai nạn.
Đưa tổng số nạn nhân người Việt Nam lên 13 người, trong đó 11 người thiệt mạng và 2 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên, Bộ Ngoại giao đã khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Tiến hành xác minh nhân thân các nạn nhân và sớm thông báo tới gia đình nạn nhân và các địa phương liên quan.
Để kịp thời triển khai các thủ tục cần thiết về hậu sự.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã thăm lãnh sự hai công dân bị thương.
Hai công dân Việt Nam hiện sức khỏe ổn định và mong muốn sớm được về nước đoàn tụ với gia đình.
Chuyển sang thông tin khác, cho rằng nạn nhân giả bệnh để trốn đi làm ngư phủ, Phạm Đức Bình.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã hai lần đánh đập làm người này tử vong.
Bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử và tuyên phạt 20 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Bình làm nghề môi giới ngư phủ cho các tàu biển.
Vào khoảng ngày 3 tháng 3 năm 2022, anh Võ Phước Hữu và gặp Bình và xin đi làm ngư phủ.
Bình đồng ý và đưa cho Hữu mượn trước 5 triệu đồng để trả nợ.
Sau đó Bình đưa anh Hữu về nhà trọ nghỉ để khi nào cần người thì đi làm.
Đến tối cùng ngày thấy ông Hữu nằm bất động, cho rằng Hữu giả bệnh để trốn đi làm ngư phủ.
Và không trả số tiền đã mượn.
Nên Bình hai lần đánh đập nạn nhân và mọi người can ngăn.
Đến khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, ông Hữu đã tử vong.
Biết nạn nhân bị mình đánh đã chết, Bình đến công an đầu thú.
Ngoài mức án 20 năm tù, Bình còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền là 200 triệu đồng.
Công an tp Huế đang làm việc với nhóm bốn thanh niên liên quan tới hành vi trộm cắp tài sản.
Điều khiển xe mô tô chở bốn tông vào cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Và sáng nay tại ngã ba.
Đường Nguyễn Công Trứ, Võ Thị Sáu, phường Phú Hội.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đang tuần tra phát hiện bốn thanh niên.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm và che biển số.
Khi được yêu cầu dừng xe, bốn người này đã không chấp hành mà tông xe thẳng vào đại úy Huỳnh Văn Lũy.
Gây thương tích.
Được sự giúp đỡ của nhân dân, tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ toàn bộ nhóm thiếu niên trên.
Nhóm này gồm Nguyễn Văn Thêm chú tại tỉnh Quảng Trị, Nguyễn Bá Quang Huy và Nguyễn Đôn Hòa.
Lê Đại Nghĩa cùng chú tại tp Huế.
Cơ quan công an xác định thêm là đối tượng điều khiển xe tông vào cảnh sát giao thông.
Và chiếc xe máy là do Hòa trộm cắp tại phường Hương Sơn vào lúc 2 giờ sáng cùng ngày.
Công an thành phố Cà Mau vừa mời một nhóm thanh thiếu niên làm việc có liên quan tới hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Trong 16 đối tượng thì có đến.
Bảy đối tượng có tiền sự về các hành vi gây dối trật tự công cộng, mang theo hung khí đồ vật có khả năng sát thương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các đối tượng trên thường xuyên tụ tập đá bóng và đi chơi cùng nhau.
Quá trình sinh hoạt chung, cả nhóm bàn bạc đi tìm nhà dân để trộm cắp vặt, đập phá tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời điểm đêm khuya đến nhà dân tìm tài sản để trộm cắp vặt như gà, vịt, nước ngọt.
Nếu bị phát hiện, các đối tượng sẽ trả thù bằng cách ném vỏ chai bia hoặc nhặt gạch đá có sẵn ném vào nhà dân.
Trong thời gian ngày 24 tháng 5 năm 2023, các đối tượng đã thực hiện hai vụ việc trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Trước đó nhóm này cũng thực hiện hành vi tương tự tại ấp 7 xã Khánh An, huyện U Minh.
Vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định.
Trộm cắp hàng trăm triệu đồng của người thân.
Lê Minh Đức trú tại thị trấn Cốc Pài, huyện Xín.
Mẩn là cháu của bị hại đã bị công an phường Minh Khai, thành phố Hà Giang bắt giữ.
Vào sáng ngày 25 tháng 5, Công an phường Minh Khai, thành phố Hà Giang tiếp nhận tin báo của nạn nhân trú tại tổ 8 phường Minh Khai.
Về việc gia đình bị mất trộm khoảng từ 300 cho tới 500 triệu tiền mặt trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ xác định đối tượng Lê Minh Đức là cháu nội của nạn nhân, là đối tượng gây ra vụ trộm cắp.
Thu giữ trên người đối tượng một số lượng lớn tiền mặt, đồng hồ đeo tay, điện thoại có giá trị.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Dù 6 lọ thuốc đặc hiệu BAT đã về đến thành phố Hồ Chí Minh tối hôm qua, nhưng một bệnh nhân ngộ độc botulinum trong chùm ca ngộ độc vừa xảy ra tuần trước đã tử vong.
Hai bệnh nhân còn lại điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy đều trong tình trạng nguy kịch.
Thông tin này đã được các bệnh viện xác nhận với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay, ngày 25 tháng 5.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, người bệnh được xác định ngộ độc botulinum type A là một trong những tuyếp rất nặng, nhận định nguy cơ tử vong cao.
Vào lúc 20 giờ tối qua, bệnh viện đã tiếp nhận thuốc giải độc tố botulinum từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nhưng do người bệnh suy hô hấp phải thở máy, yếu tứ chi, cơ hô hấp, sốt cao liên tục, không đáp ứng thuốc hạ sốt, kèm mạch nhanh và huyết áp tụt dần là biến chứng nặng do độc tố đã ảnh hưởng đến hệ thần kinh tự chủ.
Được hồi sức tích cực chuyên sâu nhưng không đáp ứng điều trị và tử vong. Tối ngày 24 tháng 5, 6 lọ thuốc đặc hiệu BAT giải độc botulinum đã được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là số thuốc được WHO viện trợ khẩn cấp.
Ba bệnh viện có bệnh nhân đang điều trị ngộ độc botulinum đã tiếp nhận thuốc.
Cụ thể, Bệnh viện Chợ Rẫy nhận 2 lọ, Bệnh viện Nhân dân Gia Định nhận 1 lọ, 3 lọ còn lại được Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp nhận.
Cũng trong sáng, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Dù đã tiếp nhận hai lọ BAT, nhưng hai bệnh nhân đang điều trị tại đây sẽ không được chỉ định dùng thuốc vì tình trạng sức khỏe thực tế không còn cho phép.
Hiện các bệnh nhân đã liệt cơ hoàn toàn, đang được nuôi dưỡng, thở máy và chăm sóc tích cực.
Với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, Tòa án Nhân dân tối cao Hà Nội vừa xét xử phúc thẩm vụ án đối với bị cáo Lường Văn Tuấn, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 12 năm 2022, tại xã Xuân Ninh, huyện Xuân Trường.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tăng Lường Văn Tuấn mang theo hơn 500 gam ma túy tổng hợp.
Tuấn khai nhận đã mua ma túy của một đối tượng tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, mang về Nam Định để bán kiếm lời.
Hành vi của Tuấn đã phạm vào tội mua bán trái phép chất ma túy và bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định tuyên xử tù trung thân.
Do không chấp thuận bản án sơ thẩm, Lương Văn Tuấn đã làm đơn kháng cáo.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Tuấn đã không cung cấp thêm được tài liệu chứng cứ hay tình tiết khác để giúp lực lượng công an điều tra mở rộng vụ án.
Hội đồng xét xử đánh giá bản án sơ thẩm tuyên tù trung thân là tương xứng với hành vi phạm tội của Tuấn nên không chấp nhận kháng cáo và quyết định y án tù trung thân đối với bị cáo Lường Văn Tuấn.